Tạo điều kiện cho khối kinh tế tư nhân phát triển.
Trong năm 2018, có gần 50% doanh nghiệp tư nhân thua lỗ.
Điều này cho thấy là khu vực kinh tế này đang có dấu hiệu chững lại.
Vậy đâu là đòn bẩy cho các doanh nghiệp tư nhân phát triển, trở thành động lực quan trọng của nền kinh tế trong tương lai?
Sau đây mời quý vị và các bạn hãy cùng theo dõi chương trình của chúng tôi.
Các chuyên gia ước tính nếu một doanh nghiệp đăng ký gia nhập thị trường.
Sẽ phải trải qua các bước thủ tục như sau.
Đăng ký thành lập doanh nghiệp với cơ quan đăng ký kinh doanh mất 5 ngày.
Khắc dấu mất một ngày.
Thông báo mẫu dấu mất một ngày.
Mở tài khoản ngân hàng mất một ngày.
Mua hoặc tự in hóa đơn VAT mất 10 ngày.
Công bố nội dung đăng ký doanh nghiệp mất 5 ngày.
Nộp thuế Môn Bài mất một ngày.
Đăng ký lao động với Sở Lao động Thương binh Xã hội mất một ngày.
Đăng ký bảo hiểm với cơ quan bảo hiểm xã hội mất một ngày.
Với 9 thủ tục đó sẽ mất khoảng 20 ngày.
Thủ tục đăng ký kinh doanh được đánh giá là đã rút gọn.
Nhưng thủ tục hậu kinh doanh thể hiện rõ trong quá trình hoạt động doanh nghiệp.
Mới là điều khiến các chuyên gia và doanh nghiệp trăn trở.
Vấn đề là sau khi được đăng ký doanh nghiệp.
Thì các cái doanh nghiệp phải làm một loạt các cái thủ tục hậu đăng ký doanh nghiệp.
Để có được cái giấy phép, có được cái chứng nhận đủ điều kiện kinh doanh.
Hay có được các cái quy định về hợp chuẩn.
thì những thủ tục đó sẽ được đăng ký doanh nghiệp
Thủ tục đó còn rất là phiền hà.
Và chính vì vậy cho nên thế giới người ta đánh giá.
Rằng Việt Nam về cái gia nhập thị trường của doanh nghiệp.
Cái chỉ số gia nhập thị trường vẫn đang là chỉ số yếu nhất.
Trong môi trường kinh doanh ở Việt Nam.
Còn thực tế với các doanh nghiệp như với doanh nghiệp chuyển phát nhanh Bồ Câu.
Chi phí và thời gian làm thủ tục gia nhập thị trường không có gì đáng nói.
Bằng quá trình hoạt động của doanh nghiệp khi làm việc với cơ quan quản lý.
Đặc biệt là trong trường hợp chưa có quy định rõ ràng cụ thể.
Cho doanh nghiệp vận chuyển hàng lẻ, hàng gom của khách hàng.
Chẳng hạn như, theo quy định tại khoản 1 điều 18 thông tư số 39 năm 2014 của Bộ Tài chính.
Bán hàng hóa dịch vụ có tổng giá thanh toán dưới 200.000 đồng mỗi lần.
Thì không phải lập hóa đơn chứng từ.
Nếu doanh nghiệp vận chuyển cho khách một sản phẩm như vậy mà không có hóa đơn thì vẫn hợp lệ.
Nhưng nếu vận chuyển 100 sản phẩm có giá trị như trên cho 100 người.
Mà không có hóa đơn chứng tử thì bị coi là không hợp lệ.
Nhiều cái đúng nhỏ lại thành một cái sai lớn.
Đối với doanh nghiệp của chúng tôi thì khi mà khách hàng gửi hàng.
Thì nếu mà là hàng thương mại thì chúng tôi luôn yêu cầu là khách hàng phải chuẩn bị đầy đủ.
Hóa đơn giấy tờ đi kèm để cho nó đảm bảo rằng là đúng thủ tục pháp luật.
Thì thông thường là các cơ quan chức năng vẫn về góc độ là họ.
Cái việc là họ quản lý hàng hóa lưu thông đó là việc hoàn toàn chính đáng.
Nó nhiều khi là trong cái việc là hàng lẻ với hàng gom rồi hàng lô.
Nó còn chưa có những cái quy định rõ ràng dẫn đến việc rằng là.
đôi khi doanh nghiệp cũng không biết phải làm
Thế nào cho đúng. Thị trường logistics bắt đầu hoạt động trong khoảng 10 năm trở lại đây.
Với một lĩnh vực được coi là khá mới mẻ, các quy định pháp luật chưa theo kịp với xu hướng.
Thì bản thân mỗi doanh nghiệp sẽ phải gồng mình tìm hướng đi cạnh tranh trên thị trường.
Với những tiêu chí riêng như khách hàng có thể phải trả chi phí cao hơn.
Nhưng sẽ được lựa chọn dịch vụ chất lượng hơn, nhanh hơn, an toàn hơn.
Để bù lại những chi phí phát sinh đã mất.
Thì những cái năm gần đây, đặc biệt là theo cái xu hướng phát triển của thương mại điện tử.
Thì cái lĩnh vực logistics nó lại trở nên rất là nóng bỏng.
Và nó phát sinh ra rất nhiều những cái vấn đề mới.
Thế thì làm thế nào để cái thủ tục hành chính cũng như là các cái văn bản pháp luật.
Làm sao nó có thể là đi theo kịp được cái việc là phát triển của thị trường.
Thì nó sẽ làm cho cái thị trường nó trở nên là công bằng, cân bằng và minh bạch hơn.
Theo thống kê của Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương.
Doanh nghiệp đang phải gánh chịu 5 loại chi phí.
Chi phí tuân thủ pháp luật.
Là những loại chi phí doanh nghiệp phải trả theo quy định của pháp luật.
Gồm có chi phí thủ tục hành chính, phí lệ phí và chi phí đầu tư.
Hay chi phí phát sinh trong quá trình hoạt động của doanh nghiệp.
Đó là chi phí cơ hội và chi phí không chính thức.
Chi phí thủ tục hành chính được tính bằng tổng thời gian doanh nghiệp bỏ ra để làm thủ tục.
Chi phí nhân công và tần suất mà doanh nghiệp phải thực hiện trong một năm.
Phí lệ phí là các khoản tiền mà doanh nghiệp phải nộp cho cơ quan giải quyết khi làm các thủ tục.
Phí lệ phí được tính bằng mức độ thường xuyên doanh nghiệp phải trả.
Chi phí đầu tư là khoản tiền mà doanh nghiệp bỏ ra để đầu tư máy móc, trang thiết bị, nhân công.
Nhằm đáp ứng quy định của pháp luật.
Trong các loại chi phí, chi phí thủ tục hành chính là loại chi phí dễ nhìn thấy nhất.
Còn chi phí cơ hội và chi phí không chính thức được đánh giá là khó tính toán nhất.
Chi phí cơ hội có lẽ là rất ít người nói đến.
Nhưng tôi thì quan sát thấy thế này, chi phí cơ hội có lẽ này là một.
Mặc dù nó rất khó là tính toán.
Nhưng cái mức độ chi phí cơ hội có thể nó rất lớn.
Và cái thiệt hại cho doanh nghiệp thì nó không chỉ đơn thuần là thiệt hại đi một phần về vật chất.
Thời gian mà đôi khi cái thiệt hại nó có thể dẫn đến phá sản.
Ngừng hoạt động của cả một doanh nghiệp.
Như vậy là cái tác động của nó dự kiến là sẽ rất lớn.
Thậm chí nó lớn hơn rất nhiều, thậm chí so với lại chi phí để doanh nghiệp bỏ ra để thực hiện một vài cái thủ tục.
Chi phí cơ hội là cơ hội kinh doanh mà doanh nghiệp mất đi.
Do thời gian thủ tục.
Kéo dài hoặc chậm thủ tục hoặc không đúng hẹn.
Trong đó có vốn lãi thu nhập mà doanh nghiệp đã đầu tư trong thời gian chờ hoàn tất các thủ tục, yêu cầu theo quy định pháp luật.
Báo cáo của Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam cho thấy.
Có 16% doanh nghiệp phải chờ hơn một tháng mới có đủ tất cả các loại giấy tờ cần thiết để có thể chính thức đi vào hoạt động.
Không phải là không có lý do khi VCCI đưa ra con số khảo sát.
Trong hơn 10.000 doanh nghiệp thì có tới 55% doanh nghiệp trong năm 2018 phải trả chi phí không chính thức.
Chính thời gian.
Làm thủ tục kéo dài, chính những quy định chưa rõ ràng, kéo dài thời gian làm việc là nguyên nhân dẫn đến những chi phí phát sinh không mong muốn. Doanh nghiệp mà không giải quyết.
Một số đề xuất nâng cao chất lượng văn bản pháp luật và tổ chức thực thi như sau.
Với chi phí thủ tục hành chính, có thể xem xét bãi bỏ thủ tục hành chính không cần thiết, trùng lặp, đơn giản yêu cầu hồ sơ, giấy tờ, rút ngắn thời gian giải quyết thủ tục, giảm tần suất thực hiện thủ tục, thực hiện chính phủ điện tử, cấp giấy phép điện tử thay vì bản giấy, thực hiện chế độ tự động gia hạn giấy phép, thay chế độ cấp phép xác nhận bằng tự kê khai, thông báo hoặc đăng ký, thay thế cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện kinh doanh bằng điều kiện kinh doanh không cần cấp giấy.
Với phí lệ phí, cần rà soát để bãi bỏ hoặc giảm phí lệ phí.
Với chi phí đầu tư, cân nhắc tính toán và hạn chế đưa ra những yêu cầu làm phát sinh thêm chi phí đầu tư cho doanh nghiệp nhằm tuân thủ pháp luật. Xem xét và bãi bỏ hoặc cắt giảm các yêu cầu giới hạn tối thiểu về quy mô máy móc, trang thiết bị, diện tích tối thiểu, website, số lượng nhân viên.
Không nên can thiệp quá sâu vào hoạt động kinh doanh, chẳng hạn như giám đốc phải có trình độ bằng cấp gì, tổ chức bộ máy ra sao, vân vân.
Với việc nâng cao chất lượng văn bản pháp luật ở ba loại chi phí trên sẽ giảm bớt các thủ tục tạo ra chi phí cơ hội và chi phí không chính thức cho doanh nghiệp.
Về tổ chức thực thi pháp luật, các cơ quan chính quyền địa phương cố gắng giảm tần suất đi lại, giảm thời gian thực hiện thủ tục hồ sơ cho doanh nghiệp thông qua việc ứng dụng công nghệ thông tin, trả kết quả đúng hẹn, tránh tình trạng chờ đến ngày cuối cùng nhận kết quả lại trả lời không được hoặc phải bổ sung sửa đổi giấy tờ.
Mục tiêu đặt ra đến năm 2020 phải có 1 triệu doanh nghiệp tư nhân hoạt động, nhưng hiện tại mới đạt được 715.000 doanh nghiệp, đây là một thách thức.
Thủ tướng đã nói từ khóa cho khu vực này, đó là tạo sự bình đẳng trong phát triển, được bảo vệ, khích lệ và được trao cơ hội cho kinh tế tư nhân.
Và để làm được điều này thì đòi hỏi các bộ ngành phải tuân thủ chỉ đạo của người đứng đầu chính phủ, nỗ lực phá vỡ rào cản, mở đường cho doanh nghiệp tư nhân phát triển.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương.